Manh động xông vào phòng trọ, trói tay chân của hai nữ sinh viên để cướp tài sản rồi bỏ trốn.
Đối tượng Hồ Thanh Hải đã bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng truy lùng và bắt giữ chỉ sau 6 giờ gây án.
Chiều ngày 10 tháng 11, tại phòng trọ nằm sâu trong một con hẻm nhỏ trên đường Phan Thanh.
Hai nữ sinh viên của một trường đại học trên địa bàn bị một thanh niên lạ mặt xông vào.
Dùng dao khống chế, nhốt vào phòng vệ sinh và cướp tài sản gồm một laptop, hai điện thoại di động. Khi hắn vào thì hắn hỏi con mô tên Thương thì tụi em kêu là tụi em không biết. Xong cái hắn mới bước vô phòng thì em mới la làng lên. Xong hắn mới cầm con dao bấm ra đe dọa tụi em. Thì lúc đó là tụi em mới không nói gì hết.
Hắn vô xin tiền, với cả tụi không có tiền thì hắn mới xin điện thoại. Xong hai đứa không cho thì hắn mới trói tay, trói chân, bịt miệng lại, đẩy vô nhà tắm.
Hắn chắn cửa lại, ngoài này hắn tự lục xong rồi hắn tẩu thoát.
Lúc đó thì tụi em rất là hoảng loạn, không biết làm gì cả.
Một cuộc họp khẩn tại công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng được triệu tập.
Một đối tượng từng có tiền án tiền sự về tội trộm cắp và cướp giật tài sản được đưa vào diện nghi vấn.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, một tổ trinh sát được lệnh xuất phát vào Nam theo dấu di chuyển của đối tượng.
Chúng tôi xác định được hình ảnh của đối tượng xuất hiện tại một cái quán cơm.
Thì từ thông tin của rà soát khu vực những người ở quán cơm.
Chúng tôi nhận định là đối tượng lên xe một chiếc xe tuyến Quảng Ngãi đi thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay lập tức là tổ công tác tiếp tục truy đuổi theo cái biển số xe này và phối hợp với công an của một số đơn vị.
Đặc biệt là có sự phối hợp hỗ trợ rất tích cực của công an.
An thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa cũng như là phòng cảnh sát giao thông của công an tỉnh Khánh Hòa.
Thì đến khoảng 12 giờ đêm, tức là gần 24 giờ ngày cùng ngày.
Thì chúng tôi phối hợp với công an địa phương đã đón, phát hiện, bắt giữ đối tượng.
Đối tượng tên là Hồ Thanh Hải, 33 tuổi, trú tại phường Chính Gián.
Quận Thanh Khê, từng có 6 tiền án về tội trộm cắp và cướp giật tài sản. Đối tượng là khi thực hiện hành vi là trùm kín mặt hết.
rất là xuất sắc để trì bác được đối tượng
Cái tinh thần máu lửa của anh em cảnh sát hình sự đầy trách nhiệm, đầy nhiệt huyết và rất là mưu trí, rất là xuất sắc để truy bắt được đối tượng. Chính sự quyết tâm đến cùng và phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương.
Hồ Thanh Hải đã bị công an quận Thanh Khê bắt giữ sau chưa đầy 6 giờ đồng hồ gây án.
Không quản khó khăn nguy hiểm, sự nỗ lực của mỗi trinh sát, điều tra viên đã mang đến thành công.
Nhanh chóng tìm lại được tài sản, góp phần củng cố niềm tin trong lòng nhân dân.